Sau 21 ngày làm việc với tinh thần nghiêm túc, dân chủ, trí tuệ và trách nhiệm, kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14 đã kết thúc tốt đẹp.
Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi tiếp xúc cử tri tại huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng để thông báo nội dung kỳ họp tới cử tri tại đây.
Kỳ họp thứ 5 diễn ra với không khí làm việc sôi nổi, thẳng thắn, dân chủ, thể hiện sự chuyển biến mạnh mẽ từ Quốc hội tham luận sang Quốc hội tranh luận, được cử tri và dư luận xã hội đánh giá cao.
Nhất là các dự án luật được xem xét, cho ý kiến thông qua tại kỳ họp này.
Nhưng ngay tại kỳ họp, nhiều đối tượng đã có hành vi chống phá, gây rối, kích động người dân tham gia biểu tình.
Cử tri đề nghị chính phủ chỉ đạo các cơ quan, bộ ngành địa phương xem xét xử lý nghiêm minh.
Quốc hội, Chính phủ đã lắng nghe ý kiến đóng góp của các tầng lớp nhân dân đối với dự án luật đơn vị hành chính kinh tế, đặc biệt cho lùi thời gian thông qua dự án luật này. Tuy nhiên, lợi dụng dư luận và vấn đề thông qua dự luật này, nhiều đối tượng đã có hành vi chống phá, gây rối, kích động người dân tham gia biểu tình. Nhiều đối tượng quá khích đã đập phá, hủy hoại tài sản nhà nước. Chúng tôi đề nghị Chính phủ chỉ đạo các cơ quan chức năng, bộ, ngành, địa.
Phương điều tra kết luận và sớm.

chúng tôi đề nghị chính phủ chỉ đạo các cơ quan chức năng bộ ngành địa phương điều tra kết luận và sớm xử lý nghiêm minh những kẻ cầm đầu